Tại Hà Nội, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã tổ chức vòng chung kết toàn quốc.
Cuộc thi trực tuyến tìm hiểu về Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đến dự có đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Tham gia vòng chung kết toàn quốc có 15 thí sinh đã xuất sắc vượt qua các vòng thi tuần và bán kết của cuộc thi.
Vòng chung kết được tổ chức dưới hình thức đối kháng sân khấu.
Thí sinh chia thành 5 đội vượt qua 4 phần thi là dấu ấn lịch sử, ánh sáng soi đường, vinh quang Việt Nam, vững bước tương lai.
Sau 3 giờ đồng hồ tranh tài sôi nổi và quyết liệt, giải nhất có tổng giá trị 55 triệu đồng cùng chuyến về nguồn tại Côn Đảo.
Đã thuộc về đội tình nguyện trẻ với thành tích 385 điểm.
Ngoài ra, ban tổ chức đã trao giải thưởng chung cuộc cho thí sinh có tổng số điểm cao nhất.
Và giải tập thể cho Thành đoàn Hà Nội và Tỉnh đoàn Quảng Nam.
Dự thi nhiều nhất. Cuộc thi là hoạt động thiết thực hướng tới kỷ niệm 90 năm thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Là dịp để tuyên truyền giáo dục và thể hiện niềm tin sắt son của tổ chức Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Cũng như thế hệ trẻ Việt Nam vào sự lãnh đạo của Đảng.